Trong những năm qua, quan hệ giữa Việt Nam và Indonesia đang ngày càng phát triển tốt đẹp.
Đặc biệt là kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác chiến lược vào năm 2001.
Và hợp tác du lịch là một trong những yếu tố đã góp phần không nhỏ vào sự phát triển ấy.
Đối với các nhà đầu tư của Việt Nam thì Indonesia đang là một thị trường hấp dẫn đầy tiềm năng.
Đa dạng hóa các điểm đến, cơ sở hạ tầng, chất lượng dịch vụ tốt, khoảng cách địa lý không quá xa.
Cùng một nền văn hóa ẩm thực phong phú và đặc sắc.
Là những ưu điểm của thị trường du lịch Indonesia đối với các nhà đầu tư Việt Nam.
Đó cũng là khẳng định của các nhà đầu tư khi tham gia hội thảo nhằm tăng cường lượng du khách.
Từ Việt Nam sang Indonesia và tìm kiếm cơ hội hợp tác giữa các công ty lữ hành hai nước.
Được tổ chức vừa qua tại Hà Nội.
Hội thảo thu hút sự tham dự của gần 50 nhà đầu tư của Việt Nam và Indonesia.
Đối với Việt Nam thì Indonesia đang là một cái thị trường rất là tiềm năng.
Tại vì theo tôi đánh giá thì hiện tại các cái đoàn khách mà từ Indonesia sang Việt Nam.
Thì thường là những đoàn khách lớn và rất là tiềm năng để cho du lịch Việt Nam phát triển.
Khi mà khách nước ngoài biết đến Việt Nam thì họ cũng muốn là đến châu Á đi thăm thêm một vài nước nữa.
Nên chúng tôi tìm những sản phẩm mới, ví dụ như là thăm Việt Nam.
Sau đó thì thăm Lào hoặc là Campuchia hoặc là Thái Lan hoặc Myanmar.
Và Indonesia này chúng tôi cũng rất quan tâm.
Là để cho khách đến thăm Indonesia.
Việt Nam và Indonesia có rất nhiều điểm chung.
Chúng ta cùng là một khối trong ASEAN thống nhất.
Chúng ta có nhiều điểm đến hấp dẫn cùng nền văn hóa đa dạng.
Chúng tôi mong muốn được cùng Việt Nam thúc đẩy những điểm đến mới, hấp dẫn.
Và phát huy được giá trị văn hóa của mình.
Tôi nhận thấy các nhà đầu tư Việt Nam rất thích thú với nền văn hóa và thiên nhiên.
Con người Indonesia.
Cũng theo các nhà đầu tư, Indonesia là một thị trường mới nổi.
Đầy tiềm năng với số dân khoảng 250 triệu người.
Và gần gũi về mặt địa lý với Việt Nam.
Xuất phát từ tình hình thực tế, du lịch Việt Nam cần đa dạng hóa các thị trường.
Các nguồn khách.
Trong hiện tại và tương lai, thị trường Indonesia sẽ là một trong những thị trường nguồn quan trọng.
Nhất là khi đường bay thẳng giữa thành phố Hồ Chí Minh của Việt Nam.
Và Bali của Indonesia sẽ chính thức được khai trương vào tháng 6 năm 2015.
Trong cái thời gian tới, chúng tôi nghĩ rằng.
Là thúc đẩy cái hợp tác về hàng.
Không tăng cường kết nối giữa các điểm đến du lịch giữa Indonesia và Việt Nam.
Thì cái lượng khách Indonesia sang Việt Nam cũng sẽ tăng lên rất mạnh.
Và lượng khách Việt Nam đi du lịch outbound sang Indo rất là tăng rất là nhiều.
Chúng tôi thấy rằng giữa Việt Nam và Indonesia.
Đang có rất nhiều tiềm năng để phát triển ngành du lịch.
Rất nhiều kế hoạch đang được triển khai và thực hiện.
Một trong số đó là chào đón và tạo điều kiện cho các nhà đầu tư của Việt Nam.
Đến với những khu vực du lịch nổi tiếng của Indonesia.
Như Bali, Jakarta, cũng như các công ty du lịch.
Lữ hành của Indonesia sẽ đến Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh của Việt Nam ngày càng đông hơn.
Theo chiến lược marketing du lịch Việt Nam đến năm 2020 xác định.
Thì các nước thành viên ASEAN, trong đó có Indonesia.
Sẽ là thị trường quan trọng cần hướng tới.
Đặc biệt, hợp tác du lịch Việt Nam Indonesia có nhiều lợi thế.
Bởi hai nước vốn có mối quan hệ tốt đẹp.
Và đã ký bản ghi nhớ cấp chính phủ về.
Hợp tác du lịch, có đường bay thẳng, có miễn trừ visa song phương.